Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có phiên họp đặc biệt để kiện toàn nhân sự Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân của thành phố.
Trước khi kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 sẽ chính thức được khai mạc vào sáng mai, ngày 10 tháng 7.
Tại phiên họp đặc biệt này, các đại biểu đã thống nhất bầu ông Nguyễn Nho Trung, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Ông Lê Minh Trung, Hiệu trưởng Trường Chính trị Đà Nẵng, được bầu vào vị trí Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Ông Đặng Việt Dũng, trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng, được bầu vào cương vị Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Ông Đặng Việt Dũng từng giữ chức vụ này trước khi được điều động làm trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng một năm trước.
ông đặng việt dũng từng giữ chức vụ này trước khi được điều động làm trưởng ban tuyên giáo thành ủy đà nẵng một năm trước